Trong một tháng vừa qua, từ giữa tháng 12 đến giữa tháng 1 này.
Tai nạn giao thông trên toàn quốc đã giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người tử vong và số người bị thương.
Theo đó, mức giảm tai nạn giao thông toàn quốc trên cả ba tiêu chí là hơn 15%.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong một tháng vừa qua,
Toàn quốc xảy ra 1.300 vụ tai nạn giao thông, làm 591 người tử vong và làm bị thương 968 người.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ và số người bị thương giảm gần 15%.
Riêng số người tử vong giảm gần 19%.